Bị cáo Nguyễn Kim Long trú tại huyện Tam Bình vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đưa ra xét xử sơ thẩm về tội giết người.
Vào đêm ngày 28 tháng 12 năm 2021, một thanh niên trong nhóm của Hồ Minh Nhật và Lê Bảo Vũ điều khiển xe mô tô nẹt bô làm mất an ninh trật tự.
Long đã nhắc nhở hành vi của nam thanh niên trên.
Tức giận, người này quay về rủ những người nhậu chung lấy hung khí là cây gỗ quay lại tìm Long để đánh.
Trong đó thì có Nhật và Vũ cùng đi.
Trong lúc đánh nhau thì Long đã dùng kéo đâm trúng vai trái của Nhật, đâm vào vùng bụng của Vũ làm cả hai tử vong.
Nguyễn Kim Long đã đến đầu thú tại cơ quan công an địa phương.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã tuyên phạt Nguyễn Kim Long.